Các thứ thì bọn em cũng có là động viên nhau, rồi là sau những cái buổi tập luyện thì thường thường là ngồi nói chuyện với nhau hay là tâm sự với nhau những cái lúc mà mình xa nhà như thế nào ạ. Nói chung là.
Sau khi Lan tập huấn ở Mỹ về thì Lan tham dự luôn cái ASIAD 2014 là với thành tích rất là tốt.
Một kỷ lục quốc gia lúc đấy là 52 giây 06, giành được huy chương bạc ASEAN.
Đây là một cái thành tích rất là bất ngờ đối với giới chuyên môn Việt Nam.
Cũng là một sự đầu tư xứng đáng của Tổng cục Thể dục Thể thao và của Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Thanh Hóa.
Dù được đánh giá là vận động viên tiềm năng của điền kinh Việt Nam.
Nhưng việc Quách Thị Lan giành tấm huy chương bạc ở đấu trường ASIAD 17 năm 2014 là một bất ngờ rất lớn.
Vượt qua nhiều đối thủ mạnh, Lan chỉ chịu thua vận động viên kỳ cựu Adekoya của Bahrain trên đường chạy 400 m.
giành tấm huy chương bạc ở điền kinh việt nam
Cho điền kinh Việt Nam.
Tấm huy chương lớn đầu tiên của tôi đó chính là cảm giác là tôi nhớ nhất đấy chính là tấm huy chương bạc ASIAD năm 2014 tại Incheon.
Đấy là tấm huy chương mà cho tôi nhiều cảm xúc nhất và xúc động và cảm thấy là mình có thể và đã làm được một cái gì đấy cho bản thân mình cũng như là cho thể thao Việt Nam ạ.
Quách Thị Lan thì tại cái đại hội.
Năm 2014 ở Hàn Quốc thì Quách Thị Lan giành huy chương bạc.
Tuy nhiên, huy chương bạc của Quách Thị Lan tại cái đại hội lần đó thì chúng tôi đánh giá đó là huy chương vàng.
Vì sao? Vì vận động viên của Bahrain giành được huy chương vàng chính là vận động viên chuyển nhượng từ quốc gia khác.
Cho nên là năm đó thì Lan giành cái thành tích khá tốt.
Năm 2014 thì tại Incheon thì là tôi cũng đã không đặt cho mình một mục tiêu nào nhất định.
Chỉ là cố gắng thi đấu và phấn đấu hết sức mình vào đường chạy.
Là chỉ biết là chạy và biết về đích.
Đã nỗ lực rất là nhiều như trong xuất phát cũng như là về đích ạ.
Đối thủ trong năm 2014 của tôi đó chính là đối thủ Bahrain.
Bạn ấy rất chi là mạnh và người rất chi là to con đô.
Cho nên là mình nhìn mình có cảm giác hơi sợ.
Nhưng mà vào đường chạy thì là mọi thứ đều như nhau cả.
Mình chỉ biết cố gắng phấn đấu hết sức mình thôi.
Không chỉ chịu áp lực từ những vận động viên.
Mạnh trong châu lục, Quách Thị Lan còn có sự tranh chấp quyết liệt của vận động viên đàn chị Nguyễn Thị Huyền.
Người cũng được giới chuyên môn đánh giá cao.
Luôn tạo nên sự bùng nổ, hấp dẫn trong các cuộc đấu trực tiếp ở các nội dung 400 m.
Lan với Huyền thì về nội dung là cùng với nhau.
Cho nên là kể cả có Huyền thì Lan vẫn tập luyện thi đấu ở nội dung đó.
Bởi vì hình thể, tức là tố chất của Lan là một con người chạy ở cự ly nó rất lý tưởng.
Cho nên là về đầu tư.
Trước đây cũng như bây giờ, chúng tôi vẫn xác định là đầu tư cho lan lâu dài.
Bởi vì Huyền thì cũng là một vận động viên lớn tuổi.
Cho nên chúng ta phải có một cái kế hoạch để đầu tư cho vận động viên lăn.
Và bên cạnh đó thì còn có những vận động viên khác.
Để tiếp sau Lan là phải có những vận động viên mà chúng ta đang chuẩn bị.
Không chỉ những nội dung đơn mà còn cả những nội dung tiếp sức 4 lần 400 mét nữa.
Vì thế cho nên là Lan vẫn là vận động viên chủ đạo để đầu tư.
Không chỉ cho ASEAN lần này mà chúng ta còn phải chuẩn bị cho SEA Games và vòng loại Olympic.
Hành trình dài của điền kinh Việt Nam sau 14 kỳ tham dự SEA Games đã kết đọng ở SEA Games năm 2000.
Không chỉ với con số 11 huy chương vàng trải khắp các nội dung.
Điền kinh Việt Nam còn phá được 3 kỷ lục đã tồn tại suốt hơn 2 thập kỷ của thể thao khu vực.
Trong đó đáng chú ý nhất là tấm huy chương vàng của bốn cô gái.
Nguyễn Thị Oanh, Nguyễn Thị Thúy, Quách Thị Lan và Nguyễn Thị Huyền.
Ở đường chạy 4 x 400 m tiếp sức nữ.
Sắc mang về tấm huy chương vàng quý giá cho đoàn thể thao Việt Nam.
Tại đấu trường SEA Games 28 với thành tích 3 phút 31 giây 46.
Tấm huy chương vàng này của điền kinh Việt Nam đã phá vỡ kỷ lục SEA Games tồn tại suốt 24 năm qua.
Do đội tuyển nữ Thái Lan nắm giữ.
Có một cái kỷ niệm mà cả hai cùng rơi nước mắt, nghĩa là thực sự là rất là xúc động.
Và có một cái cảm xúc nó tuôn trào ra.
Đấy là ở SEA Games 28.
Lần đầu tiên bọn em phá kỷ lục SEA Games và giành huy chương vàng.
Tại vì bọn em tham gia 3 kỳ SEA Games rồi.
Mà đến cái lúc đấy mà cảm giác một cái khát khao.
Cái là tại sao mà cái thành tích của mình tốt như thế rồi.
Mình thi đấu như thế rồi nhưng mà đến lúc vào thi đấu mà mình gặp những cái nó không may mắn.
Mà đến cái SEA Games 28 là bọn em có thể vượt qua tất cả các đối thủ.
Để có thể là phá kỷ lục SEA Games và giành được huy chương vàng.
Lúc đấy là cả bốn chị em rồi cả em với Lan rồi là.
Chung là rơi những cái giọt nước mắt thực sự là cảm xúc nhất trong đời vận động viên.
Mà em cảm thấy là đến bây giờ hoặc là về sau nữa.
Em sẽ không bao giờ em quên được.
Một vận động viên thì chấn thương là một điều không thể nào tránh khỏi được.
Và tôi cũng đã gặp rất nhiều chấn thương và trong đấy là.
Khi chấn thương nặng nhất đối với tôi đấy chính là.
Năm vừa rồi tôi đã bị đau cổ chân và không thể nào thi.
Nội dung đơn dành cho mình tại SEA Games.
Chị tập trung vào nội dung tiếp sức 4 lần 400 m.
Và đấy là chắc là chấn thương nặng nhất đối với tôi.
Sân vận động Bukit Jalil, Malaysia ngập tràn tiếng hò reo.
Sau khi các vận động viên chính thức bước vào màn tranh tài hấp dẫn.
Nội dung chạy 4 x 400 m tiếp sức nữ tại SEA Games 29.
Trong phần thi, ban huấn luyện đã sắp xếp đội hình.
Gồm Nguyễn Thị Oanh, Hoàng Thị Ngọc, Quách Thị Lan và Nguyễn Thị Huyền.
Cả bốn vận động viên đều có những bước chạy thần tốc.
Để bảo vệ thành công tấm huy chương vàng 4 x 400 m tiếp sức nữ.
Suốt cuộc đua, các cô gái Việt Nam luôn bỏ xa đối thủ cạnh tranh từ 20 đến 30 mét. Kể từ khi thể thao Việt Nam quay trở lại hội nhập và tham dự SEA Games năm 1989, lần đầu tiên điền kinh Việt Nam đã vươn lên thống trị Đông Nam Á một cách.
Nhất từ trước tới nay của thể thao Việt Nam. Tuy nhiên, đối với đấu trường châu lục ASEAN.
Điền kinh Việt Nam đang khát khao hướng tới chiến thắng vào tháng 8 năm nay.
Của vận động viên chúng ta hiện nay đối với một số quốc gia, trong đó có cả Ấn Độ, cái việc tranh chấp là khó khăn. Bởi vì cái thành tích của chúng ta, mặc dù chúng ta có sự phát triển thì cái nội dung của chúng ta có thể một trong ba quốc gia mà sẽ tranh chấp cái tấm huy chương vàng. Tuy nhiên đến nay Huyền nghỉ thi đấu thì các vận động viên chúng ta cũng có vận động viên đã lấp được cái chỗ trống của Huyền.
Nhưng mà thành tích của một số các quốc gia hiện nay họ phát triển cũng rất là mạnh.
Do vậy là cái việc tranh chấp huy chương ở nội dung này chúng ta vẫn có quyền tranh chấp.
Tuy nhiên là cái việc tranh chấp nó cũng đã khó khăn hơn.
Vì là các quốc gia đó cái thành tích họ phát triển rất là tốt.
Chúng ta vẫn tiếp tục đầu tư cho các vận động viên này để tranh chấp tại ASEAN.
Tuy nhiên phải cố gắng rất là lớn.
Và phải có những giải pháp rất là cụ thể và mạnh.
Thì mới có thể có khả năng tranh chấp tại đại hội.
Cũng trong năm 2017, Quách Thị Lan còn giành thêm cho mình hai.
Tấm huy chương bạc cá nhân và đồng đội ở cự ly trung bình 400 m nữ.
Tại giải vô địch châu Á.
Với kết quả này, Á quân ASIAD 17 đang hết sức lạc quan.
Và cảm thấy tự tin để hướng tới ASEAN 18.
Với mục tiêu tranh chấp tấm huy chương cao nhất.
Trước các quốc gia mạnh như Hàn Quốc, Thái Lan hoặc là Bahrain, Indo, Ấn Độ.
Em cũng không có đặt cho mình áp lực nhiều lắm.
tại vì là mình không có thể đặt cho mình áp lực nhiều lắm
Thấy người ta mạnh thì mình phải cố gắng phấn đấu cho bằng hoặc hơn người ta.
Đối với Quách Thị Lan thì chúng tôi đã giao cho ban huấn luyện.
Cùng với bộ môn và vụ bàn.
Và hiện nay đang triển khai kế hoạch sát với thực tiễn của Lan hiện nay.
Cũng như là cái kế hoạch tương đối là cá biệt đối với vận động viên nam.
Và tất cả những cái giải pháp về đối tượng tập luyện, dinh dưỡng.
Rồi là tập huấn thi đấu nước ngoài.
Theo cái yêu cầu của ban huấn luyện đề ra.
Cũng như vận động viên Lan trong quá trình tập luyện.
Và chúng tôi cũng thường xuyên là gặp vận động viên.
Để trao đổi với vận động viên xem là những vấn đề đó đã đáp ứng được yêu cầu của Lan chưa.
Và tôi cho rằng là nếu như mà chúng ta chuẩn bị tốt cho Lan.
Thì trong một.
thành tích của lan có thể có những bước đột phá bước phá rất là mạnh biệt